Bộ Công Thương vừa có công thư gửi Bộ trưởng Thương mại và Bộ trưởng Nông nghiệp Tài nguyên nước Úc.
Đề nghị chính phủ Úc cân nhắc sớm dỡ bỏ lệnh tạm ngừng nhập khẩu tôm và thịt tôm chưa nấu chín.
Bởi lệnh này có ảnh hưởng tiêu cực đối với ngành nuôi trồng, sản xuất, chế biến tôm xuất khẩu của Việt Nam.
Vào ngày 7 tháng 1 vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Tài nguyên nước Australia đã ra thông báo về việc thực thi khẩn cấp.
Lệnh tạm ngừng nhập khẩu tôm và thịt tôm chưa nấu chín từ các nước châu Á do lo ngại bùng phát bệnh dịch đốm trắng.
Tại Australia. Lệnh cấm trên có hiệu lực từ ngày 9 tháng 1 năm 2017 và kéo dài trong vòng 6 tháng.
Bộ Công Thương đã nêu quan ngại của phía Việt Nam, thông báo những tổn thất to lớn mà người nuôi tôm.
Và các doanh nghiệp xuất khẩu tôm của Việt Nam sang thị trường Australia đang phải đối mặt do lệnh tạm ngừng nhập khẩu.
Đề nghị chính phủ Australia xem xét có biện pháp khác tốt hơn thay vì áp dụng lệnh tạm ngừng nhập khẩu.
Đồng thời sớm dỡ bỏ lệnh tạm ngừng nhập khẩu, không làm ảnh hưởng tiêu cực đến quan hệ thương mại.
Đang phát triển tốt đẹp giữa hai nước. Trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục nêu vấn đề.
Trao đổi với các cơ quan hữu quan của phía Australia và phối hợp với các cơ quan hữu quan của Việt Nam.
Trong việc vận động đề nghị Australia sớm dỡ bỏ lệnh tạm ngừng nhập khẩu nói trên.